Trong ngày sẽ đồng loạt phổ biến ở mức 35 ba 38 độ, có nơi còn trên 39 độ. Tại khu vực phía Nam, gió Tây Nam đang tạm thời gián đoạn nên trong ngày hôm nay,
Tại các tỉnh thành thuộc Tây Nguyên, mưa chỉ xảy ra ở một vài nơi thuộc phía Nam.
Các tỉnh Đắk Nông và Lâm Đồng trong khoảng thời gian tối muộn đến đêm.
Còn lại trong ngày thời tiết ổn định, nền nhiệt trưa chiều tăng lên cao khoảng từ 31 đến 34 độ.
Trong khi đó tại các tỉnh thành Nam Bộ ban ngày mưa cũng ít có khả năng xuất hiện.
Thời tiết tiếp tục oi nóng với ngưỡng nhiệt độ cao giao động trong khoảng từ 33 đến 35 độ.
Đến khoảng chiều tối và tối giải rác ở khu vực miền đông của Nam Bộ.
Sẽ xuất hiện mưa rào và rông, nhưng lượng mưa ít và thời gian xảy ra ngắn nên nhìn chung.
Ít gây trở ngại đến các hoạt động dân sinh.
Tuy nhiên vẫn rất cần đề phòng các hiện tượng như lốc xoáy và gió giật mạnh có thể xảy ra trong cơn rông.
Trong vài ba ngày tới, thời tiết trên cả hai vùng biển là huyện đảo Hoàng Sa.
Và huyện đảo Trường Sa không có nhiều biến động.
Gió đông nam mức cấp 3 vẫn duy trì đối với vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Trời nắng giáo với tầm nhìn xa thông thoáng trên 15 km.
Đối với vùng biển huyện đảo Trường Sa, thời tiết chủ đạo vẫn là có nắng.
Đôi lúc xuất hiện mưa rông sen kẽ và gió thổi nhẹ. Do đó trạng thái bề mặt biển ở đây vẫn khá là êm đềm.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.